Chiều ngày 7 tháng 9, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cùng đoàn công tác chính phủ đã đến thăm hỏi, động viên và trao quà cho nhân dân xã Tân Hóa, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình, nơi đang bị ảnh hưởng nặng nề của lũ lụt.
Phó Thủ tướng gửi lời thăm hỏi và quà của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc tới bà con bị thiệt hại do mưa lũ.
Tại điểm trường tiểu học Tân Hóa, Phó Thủ tướng động viên các thầy cô giáo sớm khắc phục khó khăn để ổn định việc dạy và học, đồng thời yêu cầu địa phương tiếp tục tập trung hỗ trợ các trường học khắc phục hậu quả mưa lũ, sớm đón các cháu đến trường, chủ động xử lý môi trường, phòng dịch bệnh và bảo đảm lương thực, thực phẩm, nước uống, không để người dân thiếu đói trong thời gian này, tính toán thiệt hại và nhu cầu giống sản xuất để báo cáo chính phủ xem xét hỗ trợ.